Được Trung ương thảo luận dân chủ, kỹ lưỡng, đồng thời cũng lưu ý Tổng Bí thư làm Chủ tịch nước không phải là kiêm hay nhất thể hóa.
Mà đây là hai cơ chế, hai cơ quan khác nhau và còn phải chờ kết quả Quốc hội bầu.
Vay tiêu dùng lãi suất lên đến 40 50% mỗi năm, thực chất là tín dụng đen.
Bài viết được đăng trên báo Lao động cảnh báo tình trạng hiện nay trên một số trang web đang xuất hiện hiện tượng siết nợ, đòi nợ thuê, cho vay nặng lãi.
Hiện nay, các trang web cho vay tiền siêu nhanh như Credi.
ATM online, vay tiêu dùng, Dr. Dòng, SHA đang gây sự chú ý với những lời chào mời có cánh như vay tiền nhanh trong ngày online.
Có tiền mặt 30 phút, lãi suất 0%, phí tư vấn 0%, phí dịch vụ 0%, thủ tục vay siêu nhanh, siêu đơn giản.
Điều đó thực sự hấp dẫn đối với những người đang có nhu cầu vay tiền.
Thế nhưng khi tìm hiểu những khoản vay tại các trang web này, người vay mới vỡ lẽ lãi suất cao như lãi suất cầm đồ.
Và thực chất hoạt động không khác gì tín dụng đen.
Trên báo Tuổi Trẻ, mục vấn đề hôm nay có bài viết đáng chú ý, cần mạnh tay hơn với nạn karaoke khủng bố.
Sự việc thầy giáo dạy thể dục tại Bình Dương bị đâm chết đêm ngày 7 tháng 10 chỉ vì nhắc nhở nhóm thanh niên hàng xóm hát karaoke ồn ào.
Đã dấy lên hồi chuông báo động, cần mạnh tay hơn trong việc sử dụng công cụ pháp luật để chấn chỉnh kiểu tra tấn bằng karaoke trong khu dân cư.
Cũng liên quan đến vấn đề này, mục chào buổi sáng trên báo Thanh Niên có bài viết Thảm họa karaoke.
Bài báo cho rằng xét riêng trong đời sống gia đình, karaoke giữ một vai trò khá thú vị trong việc tạo cơ hội giao tiếp cho các thành viên trong gia đình qua việc ca hát.
Nhưng karaoke gây ra một vấn đề nan giải về quan hệ cộng đồng.
Những điều kiện cách âm tại gia khó lòng đảm bảo để không làm phiền hàng xóm khi một gia đình nào đó mở dàn karaoke.
Thế là hàng vài giờ tra tấn hàng xóm bằng âm thanh karaoke khủng là chuyện bình thường.
Mà ai nhắc là chửi, chém, truy sát.
Chính quyền phải vào cuộc gấp rút.
Với luật, với quy định.
Với xử phạt để điều chỉnh một thứ quá xấu xí trong văn hóa giải trí karaoke của người Việt Nam.
Thời gian qua, liên tiếp nhiều hãng dược bị cơ quan chức năng thổi còi vì đưa ra thị trường các loại thuốc không đảm bảo chất lượng.
Siết chặt hơn nữa quản lý thuốc chữa bệnh là việc làm cấp bách hơn bao giờ hết.
Nỗi lo chất lượng thuốc chữa bệnh, bài viết được đăng trên báo Hà Nội Mới.
Hàng năm, tỷ lệ thuốc kém chất lượng được phát hiện ở nước ta khoảng 1,5 đến 2% một năm và tỷ lệ thuốc giả dưới 0,05.
Tuy nhiên, con số này mới chỉ là phần nổi.
Bởi từ đầu năm 2018 đến nay, gần như tháng nào Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cũng phát hiện và thu hồi thuốc giả, thuốc kém chất lượng.
Thậm chí có những đợt danh sách công ty nước ngoài có thuốc vi phạm chất lượng được công bố lên tới 70 đơn vị.
Đây được xem như là lời cảnh báo đối với chất lượng thuốc trên thị trường nước ta, cần có biện pháp siết chặt quản lý hơn nữa.
Thanh long rớt giá, nông dân điêu đứng là câu chuyện được đề cập trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Khoảng hơn một tuần qua, giá thanh long sụt giảm thê thảm.
Khiến hàng loạt nông dân trồng thanh long từ Bình Thuận đến Long An, Tiền Giang như ngồi trên lửa.
Giá thanh long loại đẹp chỉ còn 500 đến 1.500 đồng một kg.
Nhiều người nông dân không bán được phải chặt bỏ cho bò hay gà ăn.
Mặc dù có thông tin cho rằng ở các tỉnh phía Nam, thanh long không bán được do phía doanh nghiệp và thương lái Trung Quốc ngừng thu mua.
Nhưng tại cửa khẩu Tân Thanh Lạng Sơn, hiện nay hoạt động xuất khẩu vẫn diễn ra bình thường, không có tình trạng ùn ứ như hồi đầu năm 2000.
Vậy nguyên nhân do đâu khiến thanh long rớt giá ảnh hưởng nặng nề đến người nông dân?
Và giải pháp khắc phục như thế nào?
Mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết trên trang 7 báo Sài Gòn Giải Phóng.